Thưa quý vị, gần đây rộ lên hiện tượng các nhà thuốc tùy tiện quê toa thuốc Pizza 6.
Hoạt chất Ivermectin 6 mg dùng trong điều trị giun sán cho F0.
Mặc dù thuốc này không được Bộ Y tế phê duyệt trong điều trị COVID-19.
Sau phản ánh của báo chí và truyền thông, Sở Y tế tp hcm đang vào cuộc kiểm tra.
Chấn chỉnh, đồng thời xử phạt các nhà thuốc theo quy định.
Mới đây, ông Đỗ Văn Dũng, trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thuốc Ivermectin dùng điều trị giun sán hoàn toàn không có trong hướng dẫn.
Chẩn đoán điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Hiện nhiều nước không sử dụng loại thuốc này để điều trị COVID-19.
bởi các thử nghiệm lâm sàng cho thấy không có hiệu quả với SARS-CoV-2.
Đặc biệt, thuốc có quá nhiều tác dụng phụ, độc tính và nguy hiểm cho người dùng.
Cùng ngày, ông Nguyễn Nguyệt Cầu, trưởng phòng y tế quận 1.
Nơi có nhà thuốc Đức Huy thường kê đơn thuốc Ivermectin 6 mg cho người mắc COVID-19 cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin vụ việc và đang cùng cơ quan chuyên môn.
Của Sở Y tế tp hcm xác minh xử lý.
Trước đó, dù không được Bộ Y tế phê duyệt, nhưng thuốc Pizza 6 hoạt chất Ivermectin 6 mg.
Vẫn được một số nhà thuốc, bác sĩ tùy tiện kê cho người bệnh uống với cam kết.
An toàn và hiệu quả hơn thuốc kháng virus Monopiravir.
Điển hình là toa thuốc của nhà thuốc Đức Huy quận 1 do bác sĩ Lê Đức Huy.
Chủ nhật.
Thuốc xác minh là đang công tác tại một bệnh viện lớn ở thành phố Hồ Chí Minh kê.
Khiến người bệnh sau khi uống bị phản ứng buồn nôn.
Phó giáo sư tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Hữu Đức, trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Ivermectin là thuốc được sử dụng rất lâu, mục đích điều trị các bệnh nhiễm trùng.
Do một số loài giun ký sinh như giun kim, giun tóc, giun đũa, chấy rận.
Hoặc các bệnh về da như bệnh trứng cá đỏ.
Tuy nhiên, Ivermectin không nằm trong danh mục thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Được Bộ Y tế Việt Nam cấp phép, cho nên nếu dùng điều trị COVID-19 là bất hợp pháp.
Theo ông, trên thực tế có một số nước dùng Ivermectin trong việc điều trị COVID-19.
Nhưng cho đến nay, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ và nhiều nước chưa phê duyệt.
Bởi ivermectin không được chứng minh là an toàn hoặc hiệu quả.
Cho những chỉ định điều trị virus SARS-CoV-2.
Đặc biệt nếu dùng Ivermectin 6 mg một ngày với mức 4 viên như đơn thuốc ghi là liều cao.
Ông Đức khuyến cáo, nếu dùng điều trị giun ký sinh trùng.
Mỗi ngày chỉ dùng một viên 6 mg, cao nhất là hai viên 6 mg.
Việc dùng Ivermectin quá liều có thể gây buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy.
Hạ huyết áp, dị ứng, ngứa và phát ban, chóng mặt, mất điều hòa.
Các vấn đề về thăng bằng, co giật, hôn mê và thậm chí tử vong.
Liên quan đến vấn đề nêu trên, trước đó Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Ký văn bản nhắc nhở các đơn vị tăng cường các biện pháp quản lý.
Đối với việc mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19 đúng quy định. Tại thành phố Hồ Chí.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam cho biết, để tránh việc mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Không có nguồn gốc xuất xứ, không đúng quy định về bán thuốc theo đơn.
Đơn vị đã đề nghị phòng y tế các quận huyện, thành phố kiểm tra.
Giám sát việc tuân thủ quy chế kê đơn và bán thuốc theo đơn.
Tại các nhà thuốc trên địa bàn.
Các cơ sở kinh doanh dược, các nhà thuốc có trách nhiệm hướng dẫn đầy đủ.
Cho người dân về sử dụng thuốc, bán thuốc kê đơn phải có đơn thuốc hợp lệ.